Đêm chung kết cuộc thi Miss Earth Hoa hậu Trái đất 2018 vừa diễn ra tại Philippines với sự góp mặt của 86 người đẹp đến từ các quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Người đẹp Việt Nam Nguyễn Phương Khánh đã xuất sắc vượt qua thí sinh các nước và trở thành Hoa hậu Trái đất năm 2018. Đây là lần đầu tiên đại diện đến từ Việt Nam giành ngôi vị này.
Chung kết Hoa hậu Trái đất 2018 bắt đầu từ 19 giờ giờ Việt Nam. Lọt vào top 4, người đẹp Nguyễn Phương Khánh đã cùng trả lời câu hỏi ứng xử với ba thí sinh còn lại là vấn đề áp lực lớn nhất của thế hệ bạn là gì?
Phương Khánh trả lời, đó chính là sự thờ ơ. Theo cô, quá nhiều công nghệ, mạng xã hội khiến những người trẻ chỉ quan tâm đến bản thân.
Đại diện Việt Nam khá tự tin khi ứng xử bằng tiếng Anh và ngôi vị cao nhất của cuộc thi đã gọi tên đại diện Việt Nam Nguyễn Phương Khánh.
Ngoài ra, Phương Khánh còn giành các giải phụ như huy chương vàng vòng thi trang phục dạ hội và trang phục dân tộc, huy chương bạc phần thi bikini.
Nguyễn Phương Khánh sinh năm 1994, quê ở Bến Tre. Trước đó cô đã giành danh hiệu Á hậu 2 cuộc thi Hoa hậu biển Việt Nam toàn cầu diễn ra vào hồi tháng 4 năm 2018.